Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp Hcm cho biết.
Sau khi thành phố Hồ Chí Minh đã nới lỏng hơn các biện pháp phòng chống dịch và phục hồi kinh tế.
Cần phải có sự thích ứng an toàn, linh hoạt, đối phó có hiệu quả.
Sống chung với COVID-19 nhưng có thể có 4 kịch bản khác nhau.
Theo Phó giáo sư Dũng, khi thành phố mở cửa dần trở lại.
Ý thức của người dân là yếu tố quan trọng nhất để tiến tới trạng thái bình thường mới.
Đồng thời cần chuẩn bị tinh thần ứng phó trước những kịch bản khác nhau.
Kịch bản thứ nhất, đây là kịch bản xấu nhất nếu chúng ta gặp biến thể mới.
Gây bệnh nặng hơn biến thể delta, việc tiêm vaccine cũng không kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Thì đây là tình trạng tồi tệ nhất, giống như toàn bộ người dân chưa được tiêm vaccine.
Kịch bản thứ hai, vaccine có hiệu lực nhưng tuân thủ của người dân không tốt.
Bệnh vẫn có khả năng lây lan tới ngưỡng dự báo quá tải hệ thống.
Tháp điều trị ba tầng thì sẽ phải đóng cửa trở lại, thực hiện biện pháp cách ly xã hội.
Kịch bản thứ ba, người dân tuân thủ ý thức.
Kiểm soát dịch một phần, tiêm chủng phòng chống dịch tốt hơn.
Kiềm chế tỷ lệ mắc như hiện nay thì có thể mở cửa một phần.
Trong bối cảnh thành phố vẫn có nguy cơ bùng phát dịch trở lại.
Các hoạt động bình thường hóa cần trong giới hạn kiểm soát, dần dần chứ không ồ ạt.
Kịch bản thứ tư, tỷ lệ tiêm đủ vaccine hai mũi gia tăng.
Người dân tham gia các hoạt động lao động sinh hoạt, lao động sản xuất, giải trí.
Nhưng vẫn giữ được nguy cơ lây lan thấp.
Thành phố sẽ đạt đến mục tiêu giảm mạnh số ca mắc và tỷ lệ tử vong.
Sau đó trở lại cuộc sống bình thường mới.
Tuy nhiên, để đạt bối cảnh này, Phó giáo sư Dũng cho rằng cần ít nhất 5 đến 6 tháng nữa.
Trong toàn bộ bốn kịch bản trên, Phó giáo sư Dũng nhấn mạnh là người dân có vai trò quan trọng nhất.
Để trở lại cuộc sống bình thường mới, mỗi người chúng ta cần cảnh giác.
Tuân thủ các biện pháp chung sống an toàn với covid mười chín.
Bất cứ sự mất cảnh giác nào đều có nguy cơ làm bùng phát dịch.
Gây ảnh hưởng đến lộ trình phục hồi kinh tế, phục hồi các hoạt động xã hội. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa nay của chúng tôi. Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật. Và quý vị hãy nhớ rằng trong hoàn
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé